hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành áp thấp nhiệt đới. Tuy nhiên, mưa sau bão số 4 vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất. Công tác ứng phó với bão số 4 đã được triển khai quyết liệt và tích cực từ trung ương đến địa phương. Công bố báo cáo chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ.
Lần đầu tiên, Việt Nam thực hiện phẫu thuật lồng ngực có sử dụng máy tim phổi nhân tạo.
Nga chỉ trích lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Trung Quốc sẽ truy tố các nghi can trong vụ bê bối vaccine.
Thưa quý vị, từ sáng nay bão số 4 đã đi vào đất liền tỉnh Thanh Hóa và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hiện khu vực Bắc Bộ xảy ra mưa to đến rất to, nhận định tại một số vùng có khả năng tiếp tục xảy ra mưa.
Vì vậy các địa phương cần chủ động đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Hiện nay, khu vực Hòa Bình và khu vực phía Nam Sơn La đang có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa trong 3 giờ qua tại Lương Sơn là 80 mm.
Cảnh báo trong khoảng từ 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất có nguy cơ cao xảy ra tại các tỉnh Hòa Bình, Sơn La.
Đặc biệt là ở các huyện Lương Sơn, Hòa Bình, Mường La, Sốp Cộp, Sông Mã, Sơn La.
Tại Yên Bái, nguy cơ sạt lở đất có thể xảy ra, đặc biệt là ở các huyện Văn Chấn, Trạm Tấu, Nghĩa Lộ, Mù Cang Chải, Yên Bái.
Huyện Đà Bắc, Mai Châu, Lạc Thủy, Hòa Bình.
Sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là ở các huyện Cao Lộc, Lộc Bình, Chi Lăng.
Hiện nay mực nước các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An đang lên.
Dự báo các khu vực này tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Đặc biệt là các huyện Lang Chánh, Bá Thước, Thanh Hóa, Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông, Anh Sơn, Nghệ An.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Sau bão số 4, ngày và đêm nay các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa to.
Để sẵn sàng ứng phó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cử đoàn đi kiểm tra một số cống trọng điểm sung yếu.
Phục vụ cho việc tiêu thoát nước, chống úng ngập những vùng trũng, vùng thoát nước kém tại tỉnh Hưng Yên.
Đây là trạm bơm La Tiến, phục vụ cho việc bơm tiêu cho toàn bộ phía nam của huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Trạm bơm có khả năng tiêu úng cho hơn 3 hecta lúa và cây ăn quả.
Nếu như bình thường, mỗi ca trạm chỉ có 3 công nhân trực vận hành.
Thì nay chuẩn bị sẵn sàng ứng phó cũng như phục vụ việc tiêu thoát nước chống úng cho khu vực.
Trạm đã huy động 8 công nhân trực mỗi ca để thực hiện khơi thông dòng chảy và kiểm tra tình hình lưu vực.
Bão số 4 thì được dự báo trước rồi, các công điện của các ngành đều yêu cầu.
Chúng tôi đã dồn các nhân viên của các trạm tưới về các trạm tiêu.
Để vận hành máy rồi kiểm tra công trình rồi khơi thông dòng chảy để đảm bảo là tiêu thoát nước nhanh nhất cho lưu vực.
Sau khi kiểm tra về công tác tiêu nước tại tỉnh Hưng Yên.
Đại diện đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị ứng phó của địa phương.
Trong gạn, tháo, tiêu thoát nước đệm, bảo đảm chống úng triệt để.
Đồng thời ghi nhận công tác kiểm tra hoạt động của hệ thống thiết bị, máy bơm, cửa cống.
Khả năng tiêu thoát của hệ thống sông Trục Bắc Hưng Hải.
Sẵn sàng các điều kiện để kịp thời bơm tiêu thoát úng.
Nhất là với khu vực chuyên canh nhãn tại các huyện Khoái Châu, Tiên Lữ, Ân Thi, Kim Động, Phù Cừ.
Thành phố Hưng Yên đang cho thu hoạch.
Sau cơn bão số 4 thì chúng tôi cũng đề nghị Hưng Yên cũng như các địa phương khác.
Trong khu vực thì tiếp tục là theo dõi chặt chẽ cái thông tin về dự báo khí tượng.
Tổ chức ứng trực lực lượng để tiếp tục vận hành công trình thủy lợi.
Để ứng phó với cả các.
Tình huống mà bất lợi của thời tiết.
Để bảo vệ an toàn công trình thủy lợi và sản xuất nông nghiệp.
Giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra sau bão số 4.
Không chỉ ở Hưng Yên, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cần chú ý trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Tăng cường theo dõi chặt chẽ mực nước sông.
Và tình hình ngập úng nội đồng để có phương án vận hành kịp thời.
Tại xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Những ngày qua, do hoàn lưu cơn bão số 3.
Nước chưa kịp rút hết.
Thì nay lại phải đối mặt với những nguy cơ ngập úng.
Do hoàn lưu và bão số 4 gây mưa lớn trên diện rộng.
Ở các tỉnh thượng nguồn sông Bùi.
Vậy chính quyền xã cùng người dân đã có sự chuẩn bị như thế nào?
Để giảm thiểu những thiệt hại có thể tiếp tục xảy ra.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Được nhóm phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận.
Chưa kiểm đếm hết được thiệt hại từ việc úng lụt.
Do hoàn lưu bão số 3 gây ra.
Thì nay đối diện với nguy cơ mưa lớn.
Nước dâng do hoàn lưu bão số 4 lại làm ông Hoàng Văn Thử.
Phải gia cố nhà cửa, vườn tược để dự phòng nguy cơ ngập úng tái diễn. Ảnh hưởng về cái cơn bão số 4 thì tôi dự phòng toàn bộ, là có dự phòng toàn bộ xây gối nhà cửa rồi tất cả trong vườn cây rồi đường đi lối lại tôi đều là nghe cái đài tuyên truyền của.
Hoàng Văn Thụ là một xã trọng yếu của huyện Chương Mỹ.
Với nhiều tuyến đê lớn nhỏ chạy dọc hai bên bờ sông Bùi.
Do đó, cùng với việc tuyên truyền người dân chủ động các phương án đối phó với ngập lụt.
Thì công việc được lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hoàng Văn Thụ chú trọng.
Đó là kiểm tra, gia cố lại những tuyến đê.
Ở xã chúng tôi thì có một số các cái tuyến đê để đảm bảo cho cái chắn lũ.
Có cái tuyến đê Bùi 2, tuyến chính, và tuyến đê bao.
Đây là gọi cái tuyến đê cầu.
Các cái tuyến đê này thì nó có cái chức năng là bảo vệ khu vực như vậy làng xóm ở khu vực dưới đây.
Và khu vực diện tích lúa và hoa màu thủy sản của bà con xã viên.
Và nó có chức năng là đảm bảo cả cái khu vực xã Hữu Văn, xã Mỹ Lương và một số địa phương lân cận.
Vừa rồi là chúng tôi gia cố là bình quân là khoảng từ 50 đến.
60 cm, độ cao đấy, độ cao khoảng từ 50 đến 60 cm.
Thế nhưng mà nước thì như vậy là cũng mấp mé, cũng gần tràn.
Chúng tôi đã cho đi kiểm tra tất cả các cái khu vực sung yếu.
Các cái khu vực có thể như vậy là mưa lũ ảnh hưởng trực tiếp.
Kể cả dân, kể cả các cái tuyến đê, kể cả cầu cống, kể cả các cái khu vực nhà cửa.
Để có cái phương án là thông báo tuyên truyền cho nhân dân.
Và có các cái biện pháp chuẩn bị để như vậy chống đỡ.
Là một trong những xã.
Của huyện Chương Mỹ chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Do hoàn lưu mưa lũ sau cơn bão số 3 gây ra.
Với một người chết, hơn 30 hecta lúa hoa màu, cây ăn quả.
Trên 60 hectare thủy sản, gần 15 con gia súc gia cầm bị ngập chìm trong nước.
Do đó, để giảm đến mức thấp nhất những thiệt hại do mưa lớn và nước lũ dâng cao trên dòng sông Bùi.
Thì cả người dân và chính quyền ở xã Hoàng Văn Thụ.
Đang chủ động các phương án ứng phó với nguy cơ úng lụt có thể tái diễn trong thời gian này.
Sáng nay, nhân dịp khai giảng năm học mới 2018-2019.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã tới trao tặng quà cho các em học sinh nghèo ở xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tại buổi lễ, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam đã trao tặng các em học sinh nghèo xã Phụng Châu.
Mười suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, 30 xe đạp và hơn 27.000 hộp sữa.
Ngoài ra, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố Hà Nội cũng trao tặng 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho trẻ em tiểu học vùng lũ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Tổng kinh phí hỗ trợ cho trẻ em xã Phụng Châu trị giá gần 500 triệu đồng.
Đây được xem là nguồn hỗ trợ, động viên thiết thực trước năm học mới cho các em học sinh nghèo.
Đặc biệt là các em học sinh sống trong vùng ngập lụt thời gian qua của huyện Chương Mỹ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa.
Và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn.
Và tiên liệu của Bác về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ.
Qua những thước phim tư liệu quý, những vở kịch ngắn.
Và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn.
Trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2019.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Hôm nay, tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm.
Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố.
Đã tổ chức triển lãm kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
ngày hai mươi tháng tám năm một nghìn tám trăm tám mươi tám
888 ngày 20 tháng 8 năm hai nghìn.
Triển lãm diễn ra từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 24 tháng 8.
Trên các đường Nguyễn Huệ, Đồng Khởi và tại Cung Văn hóa Lao động.
Ban tổ chức đã trưng bày 270 bức ảnh và một bản trích.
Với các chủ đề Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng, biểu tượng của đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng với phong trào công nhân Việt Nam.
Vân vân đã giới thiệu đến công chúng những hình ảnh tiêu biểu.
Những thông tin bổ ích, thiết thực về sự nghiệp, cuộc đời và tình bạn.
Tấm gương mẫu mực Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ông luôn chăm lo, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Vì mục tiêu độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Từ đó góp phần động viên, cổ vũ mọi tầng lớp nhân dân.
Phấn đấu rèn luyện, học tập nhân cách, đạo đức cách mạng của Bác.
Qua đó phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Đẩy mạnh các phong trào hành động cách mạng.
Trên nền tảng liên minh giữa giai cấp công nhân, nông dân và đội ngũ trí thức.
Góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phồn vinh.
Văn minh hiện đại, xứng đáng với danh hiệu.
Thành phố anh hùng, thành phố đáng sống.
Hôm nay tại nhà văn hóa công nhân gang thép tỉnh Thái Nguyên.
Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên phối hợp với công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm Đại tướng Võ Nguyên Giáp với ATK Thái Nguyên.
Triển lãm kéo dài đến ngày 3 tháng 9 năm 2015.
Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng.
đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm bảy mươi ba năm ngày cách mạng tháng tám
Năm ngày thành lập chính quyền cách mạng tỉnh Thái Nguyên 20 tháng 8.
Và kỷ niệm 107 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp, 25 tháng 8 năm 1911.
hai mươi năm tháng tám năm hai nghìn mười tám
Triển lãm là dịp để các cán bộ công nhân và nhân dân địa phương.
Cũng như là các học sinh sinh viên được tham quan học tập.
Tìm hiểu về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tổng tư lệnh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp theo chương trình.
Công bố báo cáo chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính 2018.
Lần đầu tiên, Việt Nam thực hiện phẫu thuật lồng ngực có sử dụng máy tim phổi nhân tạo.
Hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đã tổ chức hội nghị biểu dương.
Người có uy tín tiêu biểu.
Trong phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền.
Lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Khu vực biên giới tuyến Việt Nam.
Tại hội nghị.
Ban tổ chức đã tuyên dương 40 đại biểu tiêu biểu.
Ở nhiều lĩnh vực như là công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân chấp hành pháp luật.
Vận động nhân dân tăng cường đoàn kết.
Hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Vận động nhân dân hưởng ứng cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh.
Cũng tại hội nghị.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cũng đề nghị thời gian tới.
Các đơn vị tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong việc giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Thưa quý vị, sáng nay.
Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính.
Của Thủ tướng đã công bố báo cáo.
Chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ.
Thủ tục hành chính.
Viết tắt là.
Được xây dựng nhằm đánh giá.
Chi phí tuân thủ của doanh nghiệp.
Để thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại các cơ quan quản lý nhà nước.
Qua đó, xác định những nhóm thủ tục hành chính.
Đã và đang là gánh nặng về chi phí của doanh nghiệp.
Đây là năm đầu tiên.
Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính.
Thực hiện điều tra trên cả nước.
Để xây dựng chỉ số đánh giá chi phí.
Tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Kết quả điều tra dựa trên.
Chia sẻ thông tin của hơn 3 doanh nghiệp.
Đối với 8 nhóm thủ tục hành chính.
Thành lập doanh nghiệp, đăng ký kinh doanh, thuế, đầu tư.
Giấy phép, chứng chỉ hành nghề, hải quan.
Đất đai, môi trường và xây dựng.
Thực hiện tại 63 tỉnh, thành phố.
Trong 6 tháng cuối năm 2017.
Kết quả khảo sát cho thấy.
Trong số ba nhóm thủ tục có mức chi phí.
Tuân thủ thấp nhất là nhóm thuế và hải quan.
Của Bộ Tài chính. Cụ thể.
Nhóm thủ tục hành chính thuế có chi phí.
Tuân thủ thấp nhất là 73,75 nghìn đồng.
Trong đó, thời gian thực hiện trung bình.
Của doanh nghiệp cho một thủ tục.
Trong nhóm thủ tục này chỉ là 2,9 giờ làm việc.
Đứng chót bảng là nhóm thủ tục xây dựng.
Với chi phí tuân thủ là 64,1 triệu đồng.
Dù về chi phí thời gian.
Nhóm thủ tục này không nằm ở mức cao nhất.
Theo Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Mai Tiến Dũng. Mục tiêu của chỉ số này.
Đó là minh bạch công tâm.
Nhưng phải tương đối chính xác để các địa phương.
Bộ ngành căn cứ vào đó tìm kiếm.
Các giải pháp cắt giảm thủ tục, giảm gánh nặng chi phí.
Chúng ta đã phải bỏ ra.
8 triệu người công.
Tương đương với 14.200 tỷ.
Để thực hiện cái thủ tục hành chính của cái hàng hóa xuất khẩu.
Đấy, một cái lĩnh vực thôi.
Thì đã biết kinh khủng như thế nào.
Vì đây là vấn đề cải cách.
Mà cải cách thì các đồng chí biết ý.
Nếu chúng ta không quyết liệt.

Chúng ta không đồng bộ.
Chúng ta không áp từ trên xuống.
Thì không ai muốn cải cách.
Vì không ai muốn rời bỏ những cái.
Cho rằng đây là cái quyền lợi lợi ích.
Của cán bộ thực thi.
Về lộ trình cắt giảm 50.
Trên tổng số trên 5 thủ tục hành chính.
Đến ngày 15 tháng 8.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho hay.
Cơ bản các bộ đến nay.
Cũng đã trình các nghị định.
Lên Văn phòng Chính phủ để báo cáo Thủ tướng.
Tất nhiên là Văn phòng Chính phủ.
Còn làm các quy trình.
Xin ý kiến các thành viên Chính phủ.
Xong còn ghi cái khác nhau.
Nhưng mà Văn phòng Chính phủ sẽ có kênh độc lập.
Để rà soát.
Tránh cái việc là cắt giảm theo cơ học.
Tránh cái việc là cắt điều kiện.
Nhưng lại mọc điều kiện khác.
Báo cáo chỉ số đánh giá.
Chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Được coi là chỉ dấu cho các cơ quan nhà nước.
Ở trung ương tiếp tục thực hiện các phương án.
Kiểm soát thủ tục hành chính.
Cắt giảm gánh nặng chi phí.
Tuân thủ phù hợp tới các văn bản quy phạm pháp luật.
Cũng như các thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực quản lý.
Ngoài ra, chỉ số đánh giá chi phí.
Tuân thủ thủ tục hành chính năm 2018.
Cũng đề xuất những ưu tiên cải cách.
Cho các vùng địa phương.
Phù hợp với bối cảnh phát triển kinh tế.
Ở từng địa phương và vùng kinh tế trọng điểm.
Thưa quý vị.
Trong suốt gần 3 năm qua.
Các hộ dân.
Tại trung cư cao cấp Hòa Bình Green City.
Đã phải dùng nguồn nước sinh hoạt nhiễm bẩn.
Mà vẫn phải trả tiền nước sạch.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có tìm hiểu và làm rõ hơn.
Về tình trạng nước bẩn này.
Trung cư Hòa Bình Green City.
Có địa chỉ tại 505 Minh Khai.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Gần 3 năm nay.
Cứ thỉnh thoảng.
Người dân tại trung cư này lại phải dùng nước sinh hoạt.
Bị nhiễm bẩn.
Có màu đen như nước cống.
Xả đi một lúc thì nước mới trong trở lại.
Thời gian gần đây.
Thì tình trạng nước đen bẩn như nước cống này.
Xuất hiện mỗi lúc một nhiều hơn.
Người dân ở đây đã nhiều lần.
Phản ánh lên ban quản lý tòa nhà.
Thậm chí là mang cả mẫu nước bẩn xuống lễ tân.
Đầy thắc mắc.
Thế nhưng, hết lần này đến lần khác.
Ban quản lý tòa nhà này gửi mail.
Và hứa hẹn sẽ xử lý.
Chứ không hề có một động thái nào.
Để xử lý rứt điểm.
Người dân thì cứ chờ đợi như vậy.
Ban quản lý thì chây ì.
Điều đáng nói là tình trạng sức khỏe.
Của người dân đã bị ảnh hưởng.
Bởi hàng ngày phải sử dụng loại nước bẩn.
Đen như thế này.

nói trước là bẩn và đục

Tắm ấy. Vâng, đúng rồi, trẻ con.
Khóc thì bắt đầu là vào thì vào.
cái dày đặc cái bẩn nó dày lên
Và đục thì chị cho là có.
Thể người ta thau bể thì ok mình không, nhưng.
Gần đây nó quá nhiều cái dày đặc, cái bẩn nó dày lên mà nó nhiều hơn lên.
Chị là đầu tiên bị dị ứng.
Chị không biết là tại vì sao.
Về sau đi kiểm tra thì mới biết.
Xong rồi sau nước bẩn biết.
Ngay ở mặt đấy luôn.
Ngay ở vùng mặt này luôn.
Rất là bị dị ứng luôn là mặt.
Và cảm giác là mình bị.
Những cái vấn đề mà vệ sinh.
Là mình cảm giác là không an toàn.
Vệ sinh an toàn.
100% nước chỉ phải mua La Vi về để ăn.
và chỉ có rửa rau và cái đấy thôi

ở ngoài về ăn

bốn năm lần rồi
vừa xả đang tắm giặt
Ở ngoài về ăn. Xem này, nhà tôi về đây từ tháng 5 năm ngoái, nước như thế này đây đã rất nhiều lần rồi, 4-5 lần rồi, vừa xả đang tắm giặt, nấu cơm, rửa rau đều rất là nước bẩn.
Để tìm hiểu nguyên nhân của tình trạng này.
Chúng tôi đã tìm.
chúng tôi đã tìm tới ông nguyễn hiệu đường
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Bình.
Ông Đường thừa nhận.
Nước bẩn một phần là do cách vận hành của tòa nhà.
Như là nước cống.
Và người dân người ta dùng.
Thì người ta đã bị con cái.
Thì đã bị viêm đường tiết niệu.
Phụ nữ thì viêm phụ khoa.
Và thậm chí là dị ứng da.
Và hôm qua thì em đã có buổi làm việc với cả cư dân.
Và có rất là nhiều cư dân bức xúc.
Họ không thể chấp nhận được cái việc.
Là tiếp tục dùng cái nước bẩn như thế này.
Với cam kết là chất lượng 5 sao.
Và chất lượng đủ tiêu chuẩn.
Như là anh đã cam kết.
Ở trong cái hợp đồng mua bán nhà của anh ạ.
Tại sao có cái nước này đen?
Một phần là cũng là do nước của thành phố.
Nhưng mà một phần là nó không xử lý.
Nói đến cái việc lọc thô đã.
Ở cái hầm B3.
Tôi cũng là người trực tiếp xuống đấy.
Để đi kiểm tra cùng với cả một số cư dân.
Và hai bạn kỹ thuật nữa.
Thế nhưng hệ thống lọc thô không hề hoạt động.
Tôi có các clip ở đây.
Anh giải thích như thế nào?
Về cái tình trạng là.
Hệ thống lọc thô không hề hoạt động như vậy.
Cái hệ thống lọc thô không hề hoạt động.
Là hoàn toàn ở trên này không biết.
Và mới biết.
Là trong vòng một tuần này.
Đã phải cử người xuống.
Để làm cái gì?
Phải hoạt động.
Bởi vì một năm nay, 2 năm nay tôi không xuống đế.
Mà dưới ông này.
Ông ở đây mấy năm rồi?
Thì cái việc ý nó sẽ phải hoạt động.
Mà từ giờ đến cuối tuần này nó sẽ phải hoạt động.
Ông Đường cũng cho biết thêm.
Hiện công ty trách nhiệm Hòa Bình đã xử lý ban quản lý tòa nhà.
Vì làm ăn thiếu trách nhiệm.
Tiết kiệm chi phí nên không thay đổi cột lọc.
Và tự ý dừng vận hành hệ thống lọc thô.
Ông khẳng định.
Ngay sau khi làm việc với phóng viên.
Hệ thống lọc thô sẽ hoạt động trở lại.
Để người dân yên tâm sinh sống.
Ban quản lý tòa nhà cũng sẽ trả lại tiền cho người dân.
Để họ tự làm hệ thống lọc nước ro.
Chủ đầu tư vẫn vận hành hệ thống lọc thô.
Để xử lý nước ở đây.
Thưa quý vị, hôm nay.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Đã tiếp nhận 29 bệnh nhân làm việc.
Tại khu công nghiệp Đồng Văn.
Một, huyện Duy Tiên.
Nghi là do ngộ độc thức ăn.
Khoảng 9 giờ ngày hôm nay.
mười bảy tháng tám
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Tiếp nhận 25 ca nhập viện.
Tại thời điểm nhập viện.
Các bệnh nhân đều có các triệu chứng như là.
Đau bụng, đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, nôn, đi ngoài.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày.
Khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Tiếp nhận thêm 4 trường hợp.
Có cùng triệu chứng.
Sau khi được khám sàng lọc tại khoa cấp cứu.
Các bệnh nhân đã được phân loại.
Và đưa về theo dõi điều trị.
Tại các khoa truyền nhiễm, tiêu hóa, hô hấp.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Theo các bác sĩ tại đây.
Hiện tại tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân.
Đã dần ổn định, không có ca nào biến chứng nặng.
Rạng sáng nay, một căn nhà trên địa bàn.
Phường 5, quận 5, tp hcm.
Đã bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Ba người bị ngạt khói bên trong căn nhà.
Đã được lực lượng chức năng giải cứu kịp thời.
Tại thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn.
Nhiều người dân sinh sống trong khu vực.
Nghe tiếng hô hoán cháy.
Và tiếng kêu cứu từ bên trong một căn nhà hai tầng.
Trên đường Nhiêu Tâm, phường 5, quận 5, tp Hcm.
Nhận được tin báo.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận 1.
Đã huy động nhiều phương tiện.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đã dùng thang tiếp cận và cứu được ba người.
Đang trong tình trạng bất tỉnh ra ngoài.
Và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện An Bình.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ.
Mới đây, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Phối hợp cùng với bệnh viện E.
Đã thực hiện mổ cắt khối u trung thất.
Bằng phương pháp mổ mở ngực.
Có sử dụng máy tim phổi nhân tạo.
Cho một nữ bệnh nhân 38 tuổi.
Đây là ca mổ đặc biệt.
Lần đầu tiên được thực hiện tại Việt Nam.
Theo thông tin từ bệnh viện.
Bệnh nhân Phạm Lan Anh, 38 tuổi.
Có dấu hiệu ho, khó thở tăng dần 2 tháng liên tiếp.
Khi đi khám ở bệnh viện tuyến tỉnh.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm phổi.
Có cho dùng kháng sinh nhưng không đỡ.
Do tình trạng bệnh ngày càng nặng.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Phổi Trung ương.
Tại bệnh viện, qua kết quả chụp chiếu cho thấy.
Bệnh nhân có khối u trung thất.
Chèn ép vào phế khí quản.
Gây hẹp hoàn toàn phế quản góc trái.
Cần phải phẫu thuật gấp.
Mặc dù đây không phải bệnh lý đặc biệt.
Nhưng với trường hợp nữ bệnh nhân này.
Khối u nằm ở vị trí phức tạp về giải phẫu.
Để mổ được thì bắt buộc phải sử dụng hệ thống tim phổi nhân tạo.
Trường hợp này thì buộc phải áp dụng.
Chạy tiêu biểu máy.
Thì mới mổ được.
Bởi vì cái vị trí của khối u của bệnh nhân này.
Ở vị trí rất là khó.
Nó nằm ngay đè lên nhĩ trái và nhĩ phải.
Và nó nằm xung quanh là toàn các mạch máu lớn.
Cho nên bắt buộc phải chạy tim phổi máy.
Vì có mấy lý do.
Thứ nhất là để trong quá trình mổ.
Thì cho an toàn cho bệnh nhân là đương nhiên rồi.
Và để mình khi mà chạy thiết bị máy.
Thì cái áp lực.
Mạch máu lớn.
Tim, tâm nhĩ, tâm phải, vân vân.
Các mạch máu lớn cũng như là các về nhĩ.
Thì áp lực nó giảm đi.
Thì mình có thể có đường để vào mà cắt được khối u.
Đồng thời những cái sang chấn về mặt tim mạch.
Thì bắt buộc phải có thiết bị máy hỗ trợ.
Với những ca bệnh đặc biệt như trường hợp chị Phạm Lan Anh.
Nếu không sử dụng máy tim phổi nhân tạo.
Thì không thể thực hiện phẫu thuật.
Được biết, hệ thống máy tim phổi nhân tạo.
Tương tự tim phổi của người bình thường.
Có vai trò đưa hệ thống tuần hoàn máu ra ngoài cơ thể.
Cũng như hệ thống hô hấp tương tự hai lá phổi của con người.
Máy này đều đã được sử dụng trên cả nước.
Đặc biệt là các cơ sở điều trị về tim.
Trong các ca mổ tim mở.
Tuy nhiên đây là lần đầu áp dụng trong mổ phổi.
Hiện tại sau hơn một tuần phẫu thuật.
Sức khỏe của bệnh nhân đã dần ổn định.
Và có thể ra viện trong 3 đến 5 ngày tới. Tại thì chị giờ hết ho rồi, không ho nữa. Ngày trước thì chị ho gần như là cả ngày luôn. Sau đó thì khó thở, đi lại một tí là gần như không thở được ấy. Vì nó chèn ép vào cái thực quản. Bây giờ khi mà bóc tách khối u rồi thì cái đường thở của mình nó thông thoáng. Thì chị bây giờ.
Đây là kỹ thuật mở ra thời kỳ mới.
Để Bệnh viện Phổi Trung ương chuẩn bị cho ghép phổi sau này.
Và cũng là bước đầu hội nhập về mặt phẫu thuật lồng ngực của Việt Nam.
Với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Nga chỉ trích lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Trung Quốc sẽ truy tố các nghi can trong vụ bê bối vaccine.
Bộ Ngoại giao Nga vừa lên tiếng chỉ trích các lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Nhằm vào một cá nhân và một công ty Nga.
Liên quan đến vấn đề Triều Tiên.
Có thể làm tổn hại đến tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Nga cho rằng.
Mỹ không nhận thức được việc gây sức ép tối đa với Bình Nhưỡng nguy hiểm như thế nào.
Chiến thuật của Mỹ đã vượt ra khỏi khuôn khổ của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và sẽ chỉ làm tổn hại những tiến triển đạt được gần đây.
Bộ Ngoại giao Nga cho hay.
Giới lãnh đạo nước này sẽ đưa ra quyết định về biện pháp đáp trả lệnh trừng phạt của Mỹ liên quan tới Triều Tiên.
Trước đó một ngày, Bộ Tài chính Mỹ công bố các biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào các công ty Nga và Trung Quốc vi phạm lệnh cấm vận kinh tế Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc phản đối việc các quốc gia khác đơn phương áp đặt trừng phạt đối với nước này.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết.
nước này đang duy trì liên lạc với Nga trong nhiều vấn đề.
Từ cuộc khủng hoảng Syri đến kiểm soát vũ khí.
sự ổn định chiến lược cùng nhiều vấn đề song phương khác.
Truyền thông Trung Quốc vừa đưa tin.
Nhà chức trách nước này sẽ truy tố tất cả các nghi can.
Trong vụ bê bối vaccine của công ty công nghệ sinh học Trường Xuân Trường Sinh.
Đồng thời tịch thu các nguồn thu bất hợp pháp của công ty này.
Tại cuộc họp của Ủy ban Thường trực Bộ Chính trị ngày 16 tháng 8.
Chính phủ Trung Quốc cho biết.
Cảnh sát đã kết thúc cuộc điều tra đối với công ty Trường Xuân Trường Sinh.
Tuy nhiên, cuộc họp không nêu rõ những.
Đối tượng sẽ bị truy tố.
Một cuộc họp riêng rẽ cùng ngày do Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình làm chủ tọa.
Kết luận, vụ bê bối đã bộc lộ sự tắc trách nghiêm trọng.
Và các lỗ hổng trong hệ thống quản lý.
Hàng loạt quan chức chính phủ Trung Quốc đã bị kỷ luật.
Do liên quan tới vụ việc.
Hiện công ty Trường Xuân Trường Sinh chưa đưa ra bình luận gì về thông tin này.
Trường Xuân Trường Sinh, công ty sản xuất dược phẩm hàng đầu của Trung Quốc.
Đang là tâm điểm trong vụ bê bối vaccine gây chấn động.
Công ty này bị phát hiện đã làm giả các thông tin dữ liệu sản xuất.
Và các dữ liệu về thử nghiệm sản phẩm.
Khai khống tỷ lệ thành công của vaccine phòng dại.
Đồng thời tự ý thay đổi trang thiết bị.
Và thông số quy trình sản xuất một loại vaccine phòng bệnh dại.
Thường được sử dụng cho trẻ em.
Chiến dịch tranh cử tổng thống tại Brazil vừa chính thức bắt đầu.
Với sự tham gia của 13 ứng cử viên.
Trong đó có cựu Tổng thống Lula da Silva.
Hiện đang chấp hành án tù 12 năm.
Tiến trình tranh cử sẽ kéo dài từ nay đến trước ngày diễn ra.
Cuộc bầu cử tổng thống Brazil ngày 7 tháng 10.
Các ứng cử viên cùng các chính đảng được phép tiến hành.
Các hoạt động trên đường phố hoặc trực tuyến.
Nhằm kêu gọi sự ủng hộ của các cử tri.
Tuy nhiên, phải đến ngày 31 tháng 8 tới.
Chiến dịch tranh cử thông qua quảng cáo.
Trên truyền hình và đài phát thanh mới bắt đầu.
Trong số các ứng cử viên, nổi lên và thu hút sự quan tâm nhất.
Vẫn là cựu Tổng thống Lula da Silva.
Bất chấp việc ông đang chịu án phạt 12 năm tù.
Trước nhà hát thành phố ở Sao Paulo.
Gần 100 người thuộc Đảng Lao động PT.
Đã khởi động chiến dịch tranh cử.
Kêu gọi sự ủng hộ và yêu cầu thả vị chính khách này.
Trước đó ngày 15 tháng 8.
Ông Lula da Silva đã đăng ký làm ứng cử viên.
Tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống.
Tuy nhiên, khả năng tham gia tranh cử của ông.
Còn tùy thuộc vào phán quyết của tòa án bầu cử tối cao.
Dự kiến sẽ được đưa ra trước ngày 17 tháng 9.
Hạn chót để các chính đảng thay đổi tên ứng cử viên.
Mumbai đã trở thành thành phố lớn nhất.
Của Ấn Độ cấm hoàn toàn việc sử dụng.
Các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Sau khi luật mới được ban hành.
Các quan chức của thành phố đã đi tới từng khu vực.
Để hỗ trợ người dân và giám sát.
Việc thực thi một cách nghiêm túc.
Theo luật mới.
Người vi phạm có thể bị phạt tới 25.000 rupee.
Tức khoảng hơn 7 triệu đồng.
Và 3 tháng tù giam.
Thực tế tại nhiều khu chợ ở Mumbai.
Người buôn bán nhỏ lẻ vẫn chưa quen với việc không sử dụng túi ni lông.
Và việc kinh doanh của họ cũng gặp khó khăn.
Nếu một người dân mua vài quả chanh.
Thì có thể bỏ túi mang đi.
Nhưng nếu mua nhiều hơn.
Thì tôi không có gì đựng.
Ví dụ, mua túi vải.
Thì phải mất 3 đến 5 rupee.
Khách hàng sẽ nghĩ lại.
Vì cấm sử dụng túi dùng một lần.
Nên tôi cũng gặp khó khăn trong việc đóng gói sản phẩm.
Thay đổi thói quen là điều khó.
Nhận thức được điều này.
Một số hộ kinh doanh nhỏ lẻ đã chuyển sang dùng túi vải.
Hoặc túi tái chế.
Tôi đã khuyến khích khách hàng dùng túi vải.
Vì túi này có thể dùng nhiều lần.
Tính ra rất tiết kiệm mà.
Còn không gây hại cho môi trường nữa.
Năm nay, Ấn Độ đã chọn chủ đề.
Xử lý rác thải nhựa cho Ngày Môi trường Thế giới.
Và đang nỗ lực hiện thực hóa mục tiêu đề ra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.